Ngày 16 tháng 6, Chánh Văn phòng UBND tỉnh Đắk Nông Ngô Xuân Lộc cho biết về vụ việc.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Nguyên Vũ ở xã Quảng Sơn, huyện Đắk Long.
Ngang nhiên bán đất rừng trái quy định, chiếm đoạt nhiều tỷ đồng.
Hiện tỉnh đã giao cơ quan công an tỉnh Đắk Nông điều tra.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Nông thanh tra toàn diện dự án.
Báo cáo kết quả trước ngày 15 tháng 8 năm 2017 để làm rõ các tồn tại sai phạm.
Và đề xuất xử lý theo quy định của pháp luật.
Cũng theo ông Lộc, do vụ việc phức tạp có liên quan đến nguyên phó giám đốc.
Thủ trưởng cơ quan điều tra công an tỉnh Đắk Nông Lương Ngọc Lép.
Nên chờ sau khi cơ quan chức năng làm rõ, có báo cáo kết quả cụ thể mới xử lý được.
Nếu công an tỉnh Đắk Nông không làm được sẽ đề nghị Bộ Công an vào cuộc.
Liên quan đến phá rừng, lấn chiếm đất rừng, đã kỷ luật hàng chục cán bộ, công chức.
Sắp tới sẽ tiếp tục xử lý thêm nhiều cán bộ công chức nữa.
Trường hợp bán đất rừng trái quy định của công ty Nguyên Vũ cũng không nằm ngoại lệ.
Theo kết quả đoàn kiểm tra liên ngành của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đắk Nông xác định sau khi nhận bàn giao rừng.
Đất rừng, công ty Nguyên Vũ đã buông lỏng quản lý, khiến nhiều diện tích rừng bị người dân chặt phá.
Chiếm đất sản xuất, dựng nhà trái phép.
Diện tích rừng thông bị giảm đến 26 ha, diện tích bị người dân lấn chiếm trên 14 ha.
Có 11 căn nhà được dựng trái phép trên đất dự án.
Đoàn đã thu thập được một số giấy viết tay, bản tường trình liên quan đến việc bán đất rừng trái phép của công ty Nguyên Vũ.
Hiện công ty Nguyên Vũ đã rà soát xác định được thông tin của 21 hộ dân lấn chiếm đất rừng.
Số còn lại không tiếp cận được chủ hộ.